Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức lễ công bố và trao quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an đối với hai đồng chí là Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Và Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Dự buổi lễ có các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo công an đơn vị địa phương.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Trương Hải Long, Thứ trưởng Bộ Nội vụ đã công bố các quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an đối với đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Và Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao quyết định bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an đối với đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Tuyến và Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng hai đồng chí Nguyễn Văn Long và Lê Văn Tuyến.
Vinh dự được Thủ tướng Chính phủ bổ nhiệm giữ chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị trên cương vị mới, hai đồng chí tân thứ trưởng tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm, phát huy truyền thống vẻ vang của Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Giữ vững phẩm chất cách mạng, không ngừng rèn luyện bản lĩnh chính trị, tư tưởng vững vàng, tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Tiếp tục học tập, nghiên cứu, nâng cao năng lực trình độ về mọi mặt, hoàn thành xuất sắc trọng trách quan trọng mà Đảng, Nhà nước, ngành công an và nhân dân giao phó.
Cùng tập thể Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an nghiên cứu, chủ động tham mưu với Trung ương Đảng, Nhà nước và Chính phủ.
Lãnh đạo chỉ đạo thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, giữ vững ổn định chính trị xã hội, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Bảo vệ Đảng, nhà nước, chế độ xã hội chủ nghĩa và bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến và Thứ trưởng Nguyễn Văn Long gửi lời cảm ơn sâu sắc tới Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, rèn luyện, giúp đỡ, tạo điều kiện để hai đồng chí phấn đấu trưởng thành, trở thành người cán bộ lãnh đạo chỉ huy của lực lượng công an nhân dân.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến và Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cho biết sẽ tiếp thu nghiêm túc đầy đủ các ý kiến chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm tại buổi lễ.
Nguyện sẽ tiếp bước truyền thống anh hùng của lực lượng công an nhân dân, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng lớn mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.